Thưa quý vị, ngày 2 tháng 8 thì Công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đang lấy lời khai.
Và truy xét những người liên quan đến việc một người đàn ông bị một nhóm dùng hung khí.
Đánh tới tấp trên đường Lê Thị Bạch Cát.
Theo clip ghi lại, tối ngày 30 tháng 7, người đàn ông 39 tuổi bị nhóm hơn 5 người vây quanh.
Dùng tay, chân và hung khí đánh tới tấp.
Khi nạn nhân ngã ra đường, nhóm người này tiếp tục dùng chân đạp vào vùng lưng và đầu.
Thời điểm xảy ra vụ việc, có nhiều người đứng gần đó chứng kiến nhưng không ai dám can ngăn.
Nạn nhân sau đó vào viện để cấp cứu.
Sau khi vụ việc xảy ra, Công an quận 11 đã vào cuộc điều tra truy xét những người liên quan.
Để xử lý theo quy định pháp luật.
Theo nạn nhân, những người đánh nạn nhân đều là những người nạn nhân quen biết.
Ngày 2 tháng 8, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố đối tượng có hành vi về giết người.
Đối tượng bị khởi tố là Trần Văn Ung.
Sinh năm 1969, ngụ xã Long Hưng A, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Vào khoảng 0 giờ 15 phút ngày 30 tháng 7, nhận được tin đối tượng Ung đang đánh vợ sinh năm 1971.
Nên công an xã Long Hưng A huyện Lấp Vò đến nhà của Ung thì thấy khóa cửa.
Bên trong nhà đối tượng Ung đang cầm thanh gỗ đứng bên cạnh vợ.
Đang nằm bất động, máu chảy nhiều vào vùng đầu và mặt.
Công an xã đã phá cửa vào nhà và khống chế Ung đưa về trụ sở.
Công an xã làm việc, đồng thời người nhà đưa vợ của Ung đến bệnh viện cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Qua làm việc, đối tượng Ung khai nhận do nghi ngờ vợ ngoại tình muốn hại mình.
Nên Ung đã sử dụng khúc gỗ đánh vợ.
Được biết đối tượng Ung có tiền sử bệnh tâm thần, mới điều trị và ra viện năm 2020.
Ngày 2 tháng 8, Công an của quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ hình sự Liêu Thanh Nhàn, 42 tuổi.
Và Phạm Thị Mồng, 51 tuổi, cùng ngụ ở quận 12 để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người phạm tội mà có.
Trước đó, Công an quận 11 nhận được thông tin từ người dân về việc có một số người tháo trộm.
Các trụ nước chữa cháy, đội cảnh sát hình sự công an quận 11 lên kế hoạch theo dõi.
Truy xét. Qua đó xác định được Nhàn là nghi phạm.
Ngày 27 tháng 7, Nhàn lấy trộm một trụ chữa cháy trên địa bàn quận 3.
Và chở bằng xe máy về tiệm của bà Mồng tiêu thụ.
Trinh sát hình sự đã đón Lõng ở cầu Tham Lương rồi mời Nhàn về làm việc.
Tại cơ quan công an, Nhàn khai nhận thường hay đi gom ve chai.
Mang đến các trụ chữa cháy giả vờ thu gọn.
Nhưng thực chất là dùng dụng cụ mở lấy trụ chữa cháy mang đi bán ve chai.
Công an xác định Nhàn gây ra khoảng 5 vụ trộm trụ chữa cháy trên địa bàn quận 11.
Quận 3 rồi bán cho bà Mồng với giá 500.000 một trụ.
Để xử lý dứt điểm những phương tiện xe tự chế, xe cũ nát cần tập trung.
Tuyên truyền việc nâng cao nhận thức, ý thức của người dân.
Chủ phương tiện để từ đó là tự giác chấp hành việc là tháo dỡ và cam kết không sử dụng.
Lưu hành phương tiện này.
Những trường hợp cố tình vi phạm cần kiên quyết tịch thu phương tiện.
Xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.

Tình trạng xe cũ tự chế, mù mờ thiếu các yếu tố kỹ thuật an toàn như trên diễn ra khá phổ biến.
Đáng nói là giá trị các xe này rất thấp nên người điều khiển vẫn sẵn sàng bỏ của chạy lấy người khi gây ra tai nạn với những phương tiện khác.
Thế nhưng khi bị xử lý thì hàng loạt các lý do khó khăn vì miếng cơm manh áo, chở thuê cho chủ liên tục được đưa ra.
Sau các đợt ra quân xử lý của cảnh sát giao thông và các cơ quan chức năng, số lượng xe tự chế, xe cũ nát tuy đã giảm nhưng hiện vẫn còn hoạt động lén lút.
Để xử lý dứt điểm những phương tiện xe tự chế, xe cũ nát trên, thời gian tới, các ban ngành lực lượng chức năng cần tập trung chỉ đạo các quận huyện, thành phố Thủ Đức phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông tiếp tục tuyên truyền nâng cao nhận thức, ý thức của người dân, chủ phương tiện, để từ đó tự giác chấp hành việc tháo dỡ và cam kết không sử dụng lưu hành loại phương tiện này.
Trong trọng tâm của 6 tháng cuối năm thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục sẽ có cái chỉ đạo đối với cái hệ lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố.
Tăng cường hơn nữa cái công tác tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý đối với các cái phương tiện mà không đảm bảo an toàn kỹ thuật, gọi tắt là xe mù hay thường gọi là xe mù xe mờ, để góp phần kéo giảm cái tai nạn giao thông cũng như là phòng chống ùn tắc giao thông trên thành phố.
Và đối với các cái cơ sở mà sản xuất các cái xe thô sơ, xe ba bốn bánh mà không có đảm bảo an toàn kỹ thuật thì chúng tôi cũng đã rà soát, thống kê, đưa vào công tác nghiệp vụ cơ bản.
Mà có đầy đủ các cái cơ sở và chúng tôi sẽ tiếp tục tuyên truyền vận động để các cái cơ sở này không có sản xuất đối với các cái xe tự chế để mà lưu thông trên địa bàn thành phố.
Theo các chuyên gia, chế tài xử phạt tiền đối với những hành vi vi phạm nêu trên vẫn còn khá nhẹ, chưa tương xứng với thiệt hại thực tế mà những hành vi vi phạm này có thể gây ra.
Thực tế hiện nay còn tồn tại một bộ phận không nhỏ người dân vẫn cố tình vi phạm luật.
Chấp nhận bị cơ quan chức năng xử phạt để tiết kiệm chi phí và thời gian vận chuyển đồ.
Để hạn chế xóa bỏ xe tự chế, xe cũ nát lưu thông ngoài đường, lực lượng chức năng cần tăng cường tuần tra kiểm soát, xử phạt nghiêm cả chủ xe lẫn người điều khiển.
Thậm chí phải có những biện pháp mạnh tay hơn nữa để có thể truy cứu trách nhiệm hình sự nếu gây tai nạn hoặc tái phạm nhiều lần.
Đồng thời kiên quyết tịch thu, tiêu hủy công khai để tạo hiệu ứng răng đe với những người cố tình sử dụng xe tự chế cũ nát để tham gia giao thông.
Mặc dù xe tự chế, xe cũ nát là phương tiện kiếm sống của không ít người lao động tự do ở thành phố Hồ Chí Minh, nhưng với những nguy hiểm hiện hữu đối với người tham gia giao thông.
Đã đến lúc cần có những chế tài xử lý mạnh tay mới có thể giải quyết dứt điểm tình trạng này, mang lại sự an toàn yên tâm cho mọi người dân khi tham gia giao thông.
Liên quan đến 3 vụ do ngộ độc Clostridium botulinum do ăn bánh mì chả lụa trên địa bàn của thành phố Thủ Đức. Sau 3 tháng điều tra thì kết quả chỉ có một vụ được kết luận là do ngộ độc Clostridium botulinum.
Theo Ban Quản lý An toàn vệ sinh thực phẩm tp Hcm, có 7 người nghi ngộ độc, 6 người trong số này phải nhập viện cấp cứu, trong đó có một người tử vong tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Qua kết luận điều tra cho thấy, trong ba vụ nghi ngộ độc botulinum, chỉ có một vụ tại phường Long Thành Mỹ là được xác định do độc tố.
Clostridium botulinum gây ra. Hai vụ còn lại ở phường Cát Lái và Thành Mỹ Lợi không có cơ sở kết luận là ngộ độc thực phẩm.
Nguyên nhân nghi gây ngộ độc được xác định là do bánh mì chả lụa mua được từ người bán dạo khiến 4 người bị ngộ độc. Trong đó có 3 trẻ em nhập viện điều trị. Riêng một nạn nhân 71 tuổi đã tự mua thuốc uống và hồi phục hoàn toàn.
Dù đủ cơ sở để kết luận nạn nhân bị ngộ độc thực phẩm, nhưng lại chưa đủ cơ sở kết luận nguyên nhân gây ngộ độc là từ cơ sở cung cấp chả lụa.
Bởi trước đó, kết quả kiểm nghiệm mẫu chả lụa tại đây âm tính với botulinum.
Ngày 2 tháng 8, Chi cục Kiểm lâm Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai thả 600 cá thể động vật hoang dã quý hiếm về môi trường tự nhiên.
Trong đợt này, Chi cục Kiểm lâm thành phố Hồ Chí Minh thả 60 cá thể động vật gồm 13 loài như trăn đất là 13 cá thể, tê tê Java rùa răng 24 cá thể, rùa đất lớn, rùa lưng đen.
Số động vật hoang dã nằm trong nhóm quý hiếm do các tổ chức cá nhân tự nguyện bàn giao cho Chi cục Kiểm lâm tp Hcm thời gian gần đây.
Trong số này có con trăn đất nặng 42 kg, tên khoa học là Python bivittatus, thuộc nhóm AB trong danh mục động vật rừng nguy cấp quý hiếm.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết bắt đầu từ ngày 1 tháng 8, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiến hành cập nhật lộ trình hoạt động của tuyến xe buýt D4.
Từ Vinhomes Grand Park đến với bến xe buýt Sài Gòn và ngược lại. Đây là tuyến xe buýt được đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, cự ly bình quân tuyến sau khi điều chỉnh là 28,95 km, giảm 50 m so với cự ly hiện tại, đồng thời bổ sung một điểm dừng trên đường Bát Nàn.
Đối diện cổng tòa nhà One Verandas.
Và một điểm dừng trên đường Tạ Hiện thuộc thành phố Thủ Đức.
Theo Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm, tuyến buýt có trợ giá D4 là tuyến thí điểm sử dụng phương tiện năng lượng điện thân thiện môi trường.
Tuyến này từ khi đưa vào hoạt động vào tháng 3 năm 2022 đến nay luôn được sự quan tâm ủng hộ của người dân.
Được đánh giá cao về tính tiện nghi và chất lượng phục vụ, có sản lượng hành khách đi lại tăng đều trong thời gian qua.
Thưa quý vị, vào sáng nay Công an tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức lễ truy tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3.
Đối với ba liệt sĩ là cán bộ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng hy sinh khi đang làm nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ tại đèo Bảo Lộc.
Theo đó, xét đề nghị của Thủ tướng Chính phủ, ngày 1 tháng 8, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã ký quyết định truy tặng huân chương Bảo vệ Tổ quốc hạng 3.
Đối với ba liệt sĩ là Trung tá Nguyễn Khắc Thường, Thiếu tá Lê Quang Thành và Đại úy Lê Ánh Sáng vì đã có thành tích xuất sắc trong công tác.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Tại buổi lễ, trong không khí trang trọng, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Đại tá Trương Minh Đương, Giám đốc Công an tỉnh đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3.
Cho thân nhân và gia đình các liệt sĩ. Đây là sự tri ân, tôn vinh của Đảng, Nhà nước và nhân dân đối với những người đã hy sinh.
Vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tin an ninh trật tự, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa mở phiên xét xử hình sự và tuyên phạt Nguyễn Hữu Việt, chú tỉnh Khánh Hòa, 7 năm tù.
Về tội giết người. Đáng chú ý, Việt gây án khi đang chấp hành án cũng về tội danh này.
Theo cáo trạng, Nguyễn Hữu Việt và Trần Võ Thành Luân là phạm nhân đang chấp hành án tại trại giam Xuân Phước. Vào chiều ngày 23 tháng 7 năm 2022.
Khi đang lao động tại xưởng dạy nghề giữa Việt và Luân.
Xảy ra mâu thuẫn, xô xát dẫn đến cả hai cùng bị thương tích 6%.
Tổng hợp với bản án 13 năm tù đang chấp hành, Việt phải nhận mức án 20 năm tù.
Về đối tượng Luân, do Việt không yêu cầu xử lý hình sự nên không cấu thành tội phạm.
Vào chiều nay, Công an thành phố Dĩ An của tỉnh Bình Dương cho biết đã bắt giữ được Ngô Tuấn Anh, quê Thanh Hóa, để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Tuấn Anh là đối tượng đã gây ra nhiều vụ cướp giật tài sản.
Thủ đoạn của đối tượng là điều khiển.
Xe máy tìm người dân sơ hở rồi ra tay cướp giật tài sản.
Vào ngày 31 tháng 7, khi đang trên đường tìm kiếm con mồi, đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Trộm cắp số lượng lớn sâm Ngọc Linh, Hồ Văn Long và Hồ Văn Lũ cùng chú huyện Nam Trà My vừa bị công an huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam bắt giữ.
Vào khoảng giữa tháng 6 năm 2023, hai đối tượng đã nhiều lần đột nhập vào vườn trồng sâm Ngọc Linh của trạm dược liệu tỉnh Quảng Nam.
Trộm cắp 121 gốc sâm Ngọc Linh trị giá hơn 110 triệu đồng.
Hiện lực lượng công an đã thu giữ được 79 gốc sâm, số còn lại các đối tượng đã bán lấy tiền tiêu xài.
Được biết, Lũ đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Cũng để trộm cắp tài sản, Phạm Trọng Long đã đột nhập siêu thị điện máy trên địa bàn của nhiều huyện tỉnh Nghệ An.
Long vừa bị công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Cụ thể, khi đột nhập siêu thị điện máy trên huyện Nghi Lộc, Long đã lấy trộm nhiều điện thoại di động, máy tính bảng và tiền mặt, tổng trị giá hơn 130 triệu đồng.
Long thường thực hiện hành vi vào đêm khuya, sử dụng biển số xe giả và chỉ trộm cắp ở những góc khuất camera an ninh.
Hiện cơ quan công an đã thu giữ được một số tăng vật liên quan.
Vào trưa ngày hôm nay, một vụ tai nạn đường sắt đã xảy ra trên địa bàn thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Khiến một người tử vong tại chỗ.
Hình ảnh từ camera an ninh, người phụ nữ đã cố băng qua đường sắt tại khu vực không có barrier.
Đúng lúc này tàu hỏa chở hàng đi tới và tông trực diện, nạn nhân tử vong ngay tại chỗ.
Hiện vụ tai nạn vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.